tôi thấy việc tự trang trí hôn lễ sẽ mang đến trải nghiệm tuyệt vời hơn

chi phí nhập khẩu hoa hiện nay đã tăng vọt do anh không còn là một phần của eu
do vậy chúng tôi giới thiệu đến các cặp đôi dịch vụ ikea về hoa
Trải nghiệm tuyệt vời hơn. Được tự chọn màu và loại hoa yêu thích sẽ khiến tôi cảm thấy đặc biệt hơn trong ngày hôn lễ của mình. Chi phí nhập khẩu hoa hiện nay đã tăng vọt do Anh không còn là một phần của EU. Do vậy, chúng tôi giới thiệu đến các cặp đôi dịch vụ IKEA về hoa. Hiểu đơn giản như bạn đến siêu thị đồ gia dụng tại IKEA, mua những món đồ rồi về ghép lại theo hướng dẫn.
Chúng tôi cung cấp hoa trang trí, việc của cô dâu chú rể là sắp xếp chúng theo hình có sẵn.
Việc này sẽ giúp bạn giảm đến 75% chi phí phải thuê một nhân viên trang trí hoa cưới.
Melissa Gong sẽ kết hôn vào tháng 8 tới tại London.
Cô rất muốn mình tự lên kế hoạch và trang trí.
Nên đã tham gia vào các buổi chia sẻ để cắm hoa để lên ý tưởng cho đám cưới.
Tôi thực sự thích ý tưởng tự tay tổ chức đám cưới.
Nó sẽ giúp cô dâu chú rể và mọi người tham gia có nhiều cơ hội hơn.
Để tùy chỉnh mọi thứ hay về cách thức và thời điểm chúng diễn ra.
Đối với bánh cưới, giá bơ, bột mì và trứng cũng đều tăng trong 12 tháng qua.
Khiến chi phí dành cho bánh cưới tăng khoảng 10%.
Tức là cao gần gấp 3 lần lạm phát cơ bản hiện nay tại Anh.
Do đó, các tiệm bánh tại Anh đã đưa ra những loại bánh kem có chi phí thấp hơn mọi năm dành cho các cặp đôi.
Theo đó, mẫu bánh kem theo phong cách cổ điển đang ngày càng được ưa chuộng.
Vì đơn giản, không cầu kỳ và cũng có giá phải chăng.
Bên cạnh đó, dùng hoa tươi để tô điểm cho bánh thay vì những bông hoa bằng đường tạo hình.
Cách duy nhất để các đầu bếp có thể giảm giá bánh cưới là giảm công trang trí cho bánh.
Bánh cổ điển đã là xu hướng trên Instagram.
Những chiếc bánh hai tầng đơn giản lại được nhiều cặp đôi lựa chọn để tiết giảm chi phí.
Ngoài ra, phong cách trang điểm tối giản hay thuê váy cưới thay vì đặt may riêng một chiếc.
Cũng đang được các cô dâu tương lai tại Anh lựa chọn.
Tôi nghĩ rằng với tình trạng lạm phát như hiện nay,
Các cô dâu sẽ tìm đến những sản phẩm có giá phải chăng hơn.
Nhưng vẫn mang đến vẻ đẹp không thua gì những sản phẩm đắt tiền.
Dù phải đối mặt với tình trạng lạm phát.
Các cặp đôi tại Anh vẫn đang lên kế hoạch tổ chức hôn lễ một cách tiết kiệm.
Song vẫn không kém phần lộng lẫy và hạnh phúc.
Dự kiến lạm phát tại xứ sở sương mù sẽ chỉ đạt mức mục tiêu 2% vào cuối năm 2025.
Do vậy, đám cưới tối giản sẽ vẫn là xu hướng trong ít nhất 2 năm tới.